Chiều ngày 29 tháng 1, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Văn Anh Vũ và các đồng phạm được tiếp tục với phần tranh tụng.
Trong phiên xét xử hôm nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát đưa ra mức án đề xuất, bị cáo tự bào chữa.
Phiên tòa bước vào phần tranh luận về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc thuê, mua các dự án.
Tại phiên tòa, bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm nhận những sai phạm của mình nhưng đề nghị.
Tòa xem xét đến các tình tiết giảm nhẹ chưa được nêu trong cáo trạng.
Khẳng định cấp trên không vụ lợi cá nhân, Vũ không đồng tình với cáo buộc cho rằng.
Các ông Phan Hiệu Tuấn, Nguyễn Văn Bách thông đồng đứng sau giúp sức.
Theo các luật sư bào chữa cho Vũ Nhôm, thân chủ của họ không lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Và việc chuyển nhượng đất công không qua đấu giá, nếu có sai phạm thì trách nhiệm thuộc về chính quyền địa phương.
Còn các văn bản Tổng cục Tình báo gửi đến chỉ có tính chất tham khảo.
Không mang tính quyết định việc chuyển nhượng, cho thuê nhà đất.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Bùi Văn Thành cho biết, thân chủ của ông chỉ xin hội đồng xét xử.
Xem xét nguyên nhân, bối cảnh xảy ra vụ án và một số tình tiết trong hành vi để có đường lối xử lý phù hợp.
Còn luật sư của bị cáo Trần Việt Tân đề nghị tòa tuyên cựu thứ trưởng này không phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong các luận cứ đưa ra, người bào chữa nói bị cáo Tân chỉ được giao phụ trách Tổng cục Tình báo.
Không trực tiếp phụ trách cục B61 như cáo trạng quy kết.
Ngoài ra, ông Trần Việt Tân cũng không ký bất kỳ công văn nào đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh cho công ty của Vũ mua thuê đất.
Các văn bản liên quan đến ông Tân chỉ nhằm thúc đẩy thủ tục hành chính, không quyết định việc thuê mua công sản.
Sáng mai ngày 30 tháng 1, đại diện Viện Kiểm sát sẽ tranh luận với các luật sư.